Và các bạn đang theo dõi chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Tổ chức liên hoan trình diễn các di sản văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại.
Đây là dịp để các đoàn nghệ nhân đến từ các địa phương có di sản văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại.
Đã được UNESCO vinh danh biểu diễn, thể hiện những nét đặc sắc độc đáo của mỗi loại hình đến công chúng.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những tin văn hóa văn nghệ đã diễn ra tuần qua.
Kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6, Hội Nhà báo Hà Nội.
Câu lạc bộ phóng viên ảnh báo chí Hà Nội đã tổ chức trưng bày triển lãm ảnh dấu ấn lần thứ hai.
Triển lãm quy tụ gần 100 bức ảnh được lựa chọn từ các tác phẩm ảnh báo chí của gần 70 thành viên.
Thuộc câu lạc bộ phóng viên ảnh báo chí Hà Nội mang nhiều thông điệp ý nghĩa của các phóng viên ảnh kỳ cựu.
Triển lãm trưng bày những tác phẩm ảnh đã thu hút được sự quan tâm của công chúng trên các ấn phẩm báo chí trong và ngoài nước.
Về chính trị, ngoại giao, kinh tế, văn hóa xã hội từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018.
Triển lãm cũng đã khắc họa rõ nét về một Việt Nam đang vươn lên một cách mạnh mẽ và để lại nhiều ấn tượng với bạn bè quốc tế.
Không chỉ vậy, triển lãm còn phản ánh muôn mặt đời sống từ những sự cố như tai nạn giao thông, hỏa hoạn.
Hay những khoảnh khắc đời thường dung dị ngập tràn cảm xúc.
Đây cũng là một cơ hội tốt để người xem có thể đóng góp ý kiến của mình đối với các bức ảnh.
Nhằm giúp các phóng viên ảnh hoàn thiện mình hơn và phục vụ tốt hơn cho công chúng.
Mới đây tại Hà Nội, sân khấu Lệ Ngọc tổ chức khởi công vở kịch huyền thoại Gò Rồng Ấp.
Sau thành công rực rỡ của Tấm Cám, dự án mới của sân khấu Lệ Ngọc được quan tâm ngay khi công bố.
Dựa trên kịch bản của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Kỷ, huyền thoại Gò Rồng Ấp.
Là câu chuyện phóng tác dựa trên những huyền tích dân gian về sự ra đời của Lý Công Uẩn.
Vị hoàng đế khai quốc của triều Lý.
Vở diễn sẽ được xây dựng trên cơ sở kết hợp hai phương pháp sân khấu hiện thực và biểu hiện.
Thủ pháp ước lệ không gian, thời gian của sân khấu, tự sự phương Đông sẽ được đưa vào vở diễn.
Với mức độ hợp lý để tạo nên một vũ trụ đậm chất huyền thoại cổ tích.
Huyền thoại Gò Rồng Ấp được dàn dựng khẩn trương, dự kiến công diễn vào ngày 20 tháng 7 tại Hà Nội.
Sau đó, vở diễn sẽ tham gia Liên hoan sân khấu Trung Quốc ASEAN 2019.
Diễn ra tháng 9 năm 2019 tại Nam Ninh, Trung Quốc và có kế hoạch tham dự Liên hoan sân khấu quốc tế thử nghiệm.
Mới đây tại khu du lịch Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Lạng Sơn.
Đã tổ chức Liên hoan du lịch Mẫu Sơn năm.
tại liên hoan du lịch mẫu sơn huyện lộc bình sở văn hóa thể thao và du lịch tỉnh lạng sơn
Mẫu Sơn đã diễn ra các hoạt động biểu diễn nghệ thuật chuyên nghiệp với chủ đề.
Mẫu Sơn núi non hùng vĩ, thu hút hàng trăm nghìn lượt khách trong và ngoài tỉnh tham dự, thưởng ngoạn.
Chiêm ngưỡng hình ảnh núi non hùng vĩ trên dãy núi Mẫu Sơn.
Tham quan di chỉ khu linh địa cổ Mẫu Sơn là trung tâm của các hoạt động tôn giáo.
Tín ngưỡng của các dân tộc nơi đây.
Đây là hoạt động thường niên tạo không khí vui tươi phấn khởi.
Khuyến khích nhân dân các dân tộc Mẫu Sơn giữ gìn, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Nâng cao nhận thức cộng đồng trong phát triển kinh tế, đồng thời là cơ hội cho khách du lịch được trải nghiệm.
Tìm hiểu các sản phẩm du lịch đặc trưng của Mẫu Sơn, thu hút ngày càng đông đảo lượng khách đến với Mẫu Sơn.
Nhân kỷ niệm 94 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2000.
Thư viện Hà Nội phối hợp cùng Nhà xuất bản Hà Nội đã tổ chức buổi ra mắt cuốn sách.
Thời cuộc và Văn hóa của nhà báo Hồ Quang Lợi, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam.
Cuốn sách dày hơn 500 trang, tập hợp 56 bài báo ra đời trong quãng thời gian hơn 20 năm.
Suy ngẫm và viết báo không ngừng nghỉ của tác giả trước những biến cố mang tính lịch sử và thời đại.
Được thể hiện qua ngòi bút sắc bén, hấp dẫn.
Cuốn sách được chia thành 5 phần.
Trong lốc xoáy thế sự.
Văn hóa giữ nước, phẩm cách những con người, lõi vàng văn hóa Việt Nam, văn hóa và báo chí.
Thời cuộc và văn hóa đề cập đến thời cuộc với những vấn đề thời sự nóng bỏng.
Chấn động đời sống nhân loại, các vấn đề sắc tộc, tôn giáo, nhân quyền, kỷ nguyên số.
Với nỗi ám ảnh mạng xã hội siêu quyền lực và không thể kiểm soát.
Bên cạnh đó, cuốn sách cũng đề cập đến những vấn đề mang tính văn hóa của thế giới.
Việt Nam với những con người Việt Nam.
Như một thông điệp của đời sống xã hội chúng ta.
Đó là khi chúng ta thực hiện các cái chiến lược về phát triển kinh tế xã hội.
Khi chúng ta giải quyết những vấn đề bức xúc của đời sống.
Thì chúng ta luôn luôn chú trọng bảo vệ, ươm giữ và phát huy các giá trị văn hóa của dân tộc chúng ta.
Mà một khi chúng ta còn giữ được giá trị văn hóa.
Thì chúng ta sẽ có đủ.

Để chúng ta giải quyết các vấn đề.
Thuộc về chính trị, thuộc về xã hội, thuộc về kinh tế.
Thậm chí có thể hóa giải được các nguy cơ.
Các nguy cơ đó có thể là chiến tranh, có thể là xung đột.
Có thể là mâu thuẫn dân tộc tôn giáo.
Có thể là những vấn đề nảy sinh trong thời đại truyền thông kỹ thuật số.
Mà mạng xã hội đang tác động mạnh mẽ đến đời sống xã hội chúng ta ngày hôm nay.
Chính trị và văn hóa, hai nội dung tưởng chừng như ít liên quan.
Đã được nhà báo Hồ Quang Lợi kết hợp rất hài hòa, nhuần nhuyễn.
Sắc, tinh tế, hấp dẫn.
Qua đó lột tả được mối quan hệ biện chứng, thế cuộc, văn hóa.
Những biến cố mang tính lịch sử và thời đại được đề cập trong các bài báo.
Hồ Quang Lợi luôn được đối chiếu.
Soi dọi không chỉ với những bài học, kinh nghiệm quý báu trong quá khứ.
Mà còn bao quát hiện tại và dự báo cho tương lai.
Cái nhìn chính sự, thời cuộc và thế giới của Hồ Quang Lợi.
Luôn đạt tới sự thống nhất một cách khoa học.
Biện chứng giữa lý trí, tư duy chính trị và tính nhân văn.
Văn hóa bắt nguồn từ tài năng và cái tâm của người cầm bút. Tôi cho rằng là cái sự kết hợp ấy đây cũng là một cái kết hợp lý thú. Khi bàn một vấn đề gì đó thì Hồ Quang Lợi chú ý đi sâu hơn con người, đặc biệt là trong cái văn hóa thì ông đặc biệt nhấn mạnh một điều bản chất và tôi rất.
Đồng tình với nhà báo Hồ Quang Lợi, cái bản chất của văn hóa đấy là ứng xử giữa con người và con người. Đây là ứng xử của những cái nông dân Phúc Yên Việt Nam cặm cụi dưới trưa nắng để đào những cái hài cốt của binh sĩ Mỹ và như là đào hài cốt của những người thân.
Bởi vì cái sự mất mát nó đau thương của cái gia đình này.
Nó chia sẻ vào một chi tiết nhỏ như vậy.
Thì cũng đã nói lên tâm hồn và cái tình cảm của con người Việt Nam.
Về sự hòa hiếu của người Việt Nam.
Cái tầm nhìn tức là nó cũng không bó hẹp là mình là người Việt Nam.
Mình phải ca ngợi Việt Nam.
Nhưng mà cái gì thuộc về phẩm giá con người.
Thì đều được ca ngợi ở trong cuốn sách này.
Thì đó là một cái điều rất thú vị.
Nhà báo Hồ Quang Lợi cũng đặc biệt nhấn mạnh giá trị văn hóa trong cuộc sống hiện nay.
Văn hóa bị tác động của thời cuộc.
Có thời kỳ văn hóa bị xô lệch.
Thời cuộc tác động đến văn hóa.
Nhưng văn hóa là nền tảng, là cái lõi giúp cho con người.
Thế giới và nhân loại giữ được sự cân bằng, tồn tại và phát triển.
Xuyên suốt cuốn sách đã tạo nên một bức tranh tổng thể.
Về diện mạo văn hóa của thời chúng ta đang sống.
Từ đó chúng ta có thể thấy rằng.
Dù đời sống có thay đổi ra sao.
Thì điều quan trọng nhất là cốt cách văn hóa không bao giờ thay đổi.
Liên hoan trình diễn các di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Vừa bế mạc tại Nha Trang, Khánh Hòa.
Đây là chương trình nằm trong chuỗi các hoạt động của năm du lịch quốc gia 2000.
Với chủ đề Nha Trang sắc màu của biển.
Với sự góp mặt của nhiều loại hình nghệ thuật độc đáo.
Liên hoan đã mang đến cho người dân Khánh Hòa và du khách.
Nhiều ấn tượng về các di sản văn hóa dưới hình thức diễn xướng của Việt Nam.
Tính đến nay, Việt Nam có 12 di sản phi vật thể đại diện của nhân loại.
Được UNESCO công nhận.
Vượt qua biết bao biến thiên của thời gian.
Những giá trị văn hóa tinh thần đó đã trở thành tài sản vô giá của dân tộc Việt Nam.
Văn hóa phi vật thể luôn mang màu sắc dân gian.
Có sự gắn bó chặt chẽ và luôn đồng hành cùng cuộc sống.
Và trở thành những di sản sống, giá trị sống của nhân loại.
Điều này lý giải vì sao nó có sức mạnh bền bỉ để trường tồn.
Mà để được UNESCO công nhận ấy, thì nó phải có những cái yếu tố cơ bản.
Thứ nhất, tức là nó phải có đủ cái thời gian lịch sử trải nghiệm.
Cái thứ hai là di sản đấy phải trở thành tập tục của một cộng đồng.
Thì nó sẽ không bị phá vỡ.
Cái thứ ba đấy là cái di sản đấy cho đến bây giờ.
Thì con người hiện đại vẫn đang tiếp nhận nó.
Và sử dụng nó trong cái đời sống hiện đại.
Và cái cuối cùng là nó phải có những giá trị nghệ thuật, giá trị văn hóa cao.
Liên hoan trình diễn các di sản văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại lần này.
Thu hút hơn 400 nghệ nhân, diễn viên đến từ 17 đoàn của các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Như Bắc Ninh, Bắc Giang, Bình Định, Bình Dương, Hà Nam, Hà Nội.
Thừa Thiên Huế, Vĩnh Phúc, Nam Định, Đắk Lắk, Thành phố Hồ Chí Minh.
Liên hoan là một bức tranh đa màu sắc về âm nhạc cổ truyền Việt Nam.
Với các loại hình âm nhạc đặc sắc như nhã nhạc cung đình.
Cồng chiêng Tây Nguyên, dân ca quan họ, ca trù, hát xoan, đờn ca tài tử Nam Bộ.
Dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh, bài chòi đường thể hiện theo hình thức diễn xướng.
Cùng với chương trình thi diễn, các đoàn còn thực hiện lưu diễn phục vụ quân và dân.
Ở thành phố Nha Trang và vùng 4 Hải quân.
Tôi nghĩ những trang phục rất thú vị.
Những diễn viên biểu diễn trên sân khấu với trang phục truyền thống.
Cùng với cách hát cũng rất đặc biệt.
Và tôi nghĩ rất khó để đạt được đến trình độ đó.
Toàn bộ phần biểu diễn khiến tôi rất ấn tượng.
Được xem một cái chương trình biểu diễn về các dòng âm nhạc nghệ thuật dân gian rất là đặc sắc.
Và để lại cho tôi rất nhiều ấn tượng đẹp trong lòng.
Và tôi mong rằng là tất cả những cái dòng âm nhạc nghệ thuật dân gian này.
Sẽ đi vào không những là những người lớn tuổi, những tầng lớp lớn.
Và sẽ được những tầng lớp trẻ đón nhận và ủng hộ một cách nhiệt tình.
Bởi vì rằng là đây là không đơn giản chỉ là một dòng âm nhạc mà nó gần như là một cái tâm hồn của người Việt Nam.
Liên hoan trình diễn các di sản văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại.
Nhằm tôn vinh những đóng góp của các thế hệ nghệ sĩ, nghệ nhân với nền di sản văn hóa của nước nhà.
Đồng thời các nghệ sĩ nghệ nhân đi trước cũng mong muốn sẽ truyền lửa cho thế hệ các nghệ sĩ trẻ hiện nay.
Động viên họ gắn bó.
Với các loại hình di sản văn hóa của dân tộc, đồng thời giúp lan tỏa tình yêu di sản đến với mỗi người dân Việt Nam.